Gia Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng.
Có liên quan. Sau 12 năm lẩn trốn về tội hiếp dâm trẻ em, Nguyễn Văn Hiền, 40 tuổi, trú tại xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai bắt giữ. Trước đó, vào ngày 27 tháng 2 năm 2012, Hiền đã thực hiện hành vi đổi bại với một cháu bé tại ấp 1 xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ rồi bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 24 tháng 5 năm 2012, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Mỹ đã ra quyết định truy nã. Qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Cẩm Mỹ phối hợp cùng Công an thành phố Long Khánh đã bắt được Hiện khi đang lẩn trốn tại ấp Tân Phong, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh sau 12 năm lẩn trốn. Cơ quan chức năng huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết đang làm rõ nguyên nhân tử vong.
Của bốn học sinh tiểu học trên địa bàn liên quan đến đuối nước tại xã Phú Hội.
Nạn nhân gồm các em Kasa Ha Phinh 8 tuổi, Kasa Ha Phát 6 tuổi là em ruột của Ha Phinh.
Casa Ha Khang 10 tuổi cùng chú tại thôn Rờ Trai 3 và Ha Thinh 8 tuổi ngụ tại thôn Rờ Trai 2.
Vào khoảng 15 giờ ngày hôm qua 19 tháng 5, bốn em học sinh trên cùng nhau ra hồ nước.
Phía sau bưu điện xã Phú Hội tắm.
Trong khi tắm, một em bị trượt chân xuống hồ, ba em còn lại tìm cách cứu.
Nhưng cũng không may bị đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Đức Trọng cùng với các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng có mặt thực hiện các thủ tục khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ việc.